Theo văn phòng trên, WHO đã nhận được thông báo về 10 trường hợp viêm gan cấp tính nặng không rõ nguyên nhân ở trẻ em dưới 10 tuổi trên khắp miền trung Scotland vào ngày 5 tháng 4 vừa qua.
Đến ngày 8 tháng 4, con số này đã tăng đột biến lên 74 trường hợp ghi nhận trên toàn Vương quốc Anh.
Những phân tích trong phòng thí nghiệm đã loại trừ khả năng các bệnh nhi nêu trên nhiễm các loại virus viêm gan A, B, C và E và thậm chí là cả virus viêm gan D ở một số trường hợp.
Song lại phát hiện các em nhiễm một trong hai loại virus SARS-CoV-2 và adenovirus, trong đó có nhiều trẻ nhiễm đồng thời cả hai loại virus này.
Theo WHO, cần phải thực hiện các phân tích về sự di truyền của virus để xác định bất kỳ mối liên hệ nào có thể xảy ra giữa các trường hợp nêu trên.

Cơ quan này nêu rõ, một số trường hợp đã được chuyển đến các khoa chuyên về gan của trẻ em để điều trị và 6 bệnh nhi đã được ghép gan.
Tính đến ngày 11 tháng 4, chưa có trường hợp nào tử vong.
Không chỉ riêng Vương quốc Anh, nhiều trường hợp tương tự đã được ghi nhận khắp châu Âu.
Tại Ireland, năm trường hợp bao gồm cả xác nhận hoặc đang nghi ngờ đã được báo cáo.
Trong khi đó, Tây Ban Nha có 3 trường hợp bệnh nhi được xác nhận mắc bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân trong độ tuổi từ 22 tháng đến 13 tuổi.
Các triệu chứng của những bệnh nhi trên bao gồm vàng da, tiêu chảy, nôn mửa và đau bụng.
WHO cho biết. Cơ quan chức năng tại các quốc gia trên đang điều tra những trường hợp bệnh lý này.
WHO đồng thời kêu gọi các quốc gia thành viên xác định, điều tra và báo cáo về những trường hợp tương tự.
Hiện tại vẫn chưa ghi nhận trường hợp viêm gan cấp tính nặng ở trẻ nhỏ liên quan đến COVID-19 nào ở Việt Nam.
Tuy nhiên, đây là tình trạng bệnh đáng lo ngại vì tốc độ gia tăng nhanh chóng tiềm tàng, nhiều nguy cơ lây nhiễm cao.
Cần phải đề phòng.